Liên quan đến vụ va chạm xảy ra sáng nay giữa tàu biển Panama và một xà lan trên vùng biển huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng thành phố đã cử lực lượng phương tiện ứng cứu.
Theo đó, Bộ đội Biên phòng Tp Hcm đã chỉ đạo Hải đội 2 đóng tại Cần Giờ.
Huy động lực lượng gồm một cano và hai tàu chở các chiến sĩ và đội thợ lặn của thành phố ra hiện trường.
Đến chiều nay, việc tìm kiếm thuyền trưởng xà lan bị mất tích vẫn được tiến hành.
Trước đó, máy trưởng đồng thời là chủ xà lan đã được lực lượng chức năng cứu kịp thời.